Những kết quả thực tế cho thấy chiến lược ngoại giao vaccine đã mang lại hiệu quả bước đầu.
Tuy nhiên, lượng vaccine này chưa thể giúp cho chiến lược vaccine của Việt Nam về đích.
Bởi theo tính toán thì nước ta cần tới 150 triệu liều vaccine để tiêm cho 70% dân số.
Trong khi đó, nguồn cung vaccine hiện đang bị thiếu hụt nghiêm trọng trên phạm vi toàn cầu.
Điều này làm ảnh hưởng đến khả năng tiếp cận vaccine của Việt Nam.
Về lâu dài, giải pháp căn cơ quan trọng nhất đó là phải đẩy mạnh việc nghiên cứu phát triển vaccine trong nước.
Song song với đó, các kịch bản, các phương án tổ chức chiến dịch tiêm vaccine quy mô lớn nhất trong lịch sử cũng khẩn trương được triển khai.
Ngay từ khi dịch Covid-19 bùng phát, Chính phủ đã có các chỉ đạo quyết liệt, linh hoạt, đẩy mạnh nghiên cứu.
Chuyển giao công nghệ và sản xuất vaccine phòng covid mười chín trong nước.
Thực hiện chỉ đạo đó, các doanh nghiệp, nhà khoa học đang nỗ lực ngày đêm để nghiên cứu phát triển vaccine phòng COVID-19 made in Việt Nam.
Để có sản phẩm trong nước nhanh nhất, sớm nhất.
Chính phủ cũng chỉ đạo cắt giảm tối đa các quy trình thủ tục cản trở việc nghiên cứu, chuyển giao, sản xuất vaccine.
Đến nay, cả nước có hai nhà sản xuất đang nghiên cứu phát triển vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, vaccine Nanocovax đã được phê duyệt thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Ngoài ra, sau nhiều lần đàm phán, công ty vaccine và sinh phẩm số 1 và Biotech đã chính thức gia công.
Đóng ống vaccine Sputnik V của Nga.
Với những nỗ lực của các nhà khoa học, Việt Nam phấn đấu cuối năm 2021 hoặc chậm nhất.
Đầu năm 2022 sẽ có một nhà máy sản xuất vaccine quy mô lớn đi vào hoạt động.
Hiện nay các cái nghiên cứu của giai đoạn 2 đã khẳng định là các cái đối tượng tham gia thử nghiệm đều an toàn.
Có tính sinh miễn dịch và có khả năng trung hòa cái virus Covid 19 ở trong phòng thí nghiệm.
Cũng như các virus sống ở trong phòng thí nghiệm.
Song song với nỗ lực đảm bảo nguồn vaccine, các kịch bản phương án tổ chức chiến dịch tiêm vaccine.
Quy mô lớn nhất trong lịch sử cũng khẩn trương được triển khai với sự tham gia của nhiều lực lượng.
Như y tế, quân đội, công an và các bộ ngành, thực hiện nguyên tắc tiêm đến đâu an toàn đến đó.
Bộ Y tế cũng đã xây dựng quy trình và tập huấn cho các địa phương từ vấn đề bảo quản, phân phối.
Tổ chức tiêm. Với hệ thống y tế phân cấp rất bài bản, mục tiêu của chiến dịch là đến hết.
Quý I năm 2022 sẽ tiêm 150 triệu liều vaccine covid mười chín.

Bộ Y tế cũng đã thành lập hai cái tiểu ban. Thứ nhất là cái tiểu ban về giám sát chất lượng vaccine. Thì.
Có trách nhiệm là giám sát toàn bộ cái quá trình mà chúng ta từ khâu tiếp nhận, bảo quản, vận chuyển vaccine.
Các tuyến. Và một cái tiểu ban thứ hai nữa đó là tiểu ban về an toàn tiêm chủng. Và tiểu ban này thì.
có trách nhiệm trong việc giám sát kiểm tra về việc sử dụng vaccine

Để mọi người dân được tiếp cận vaccine bình đẳng, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế và các địa phương thực.
Hiện nghiêm yêu cầu phân bổ vaccine theo nguyên tắc công bằng, công khai, minh bạch, linh hoạt.
Hiệu quả. Đặc biệt, chú trọng chỉ đạo thực hiện chiến dịch tiêm vaccine bảo đảm đúng đối tượng.
Kịp thời, an toàn, ưu tiên các đối tượng theo quy định của chính phủ, chấn chỉnh ngay và xử lý nghiêm.
Các sai phạm nếu có trong quá trình phân bổ và tổ chức tiêm vaccine.
Các nguyên tắc rất cơ bản mà theo cái chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ. Vấn đề thứ nhất ấy,
Là ưu tiên cho những cái vùng có dịch và trong cái vùng có dịch như vậy thì ưu tiên cho những khu vực mà có.
Dịch nhiều nhất. Vấn đề thứ hai là ưu tiên cho những cái địa bàn mà những cái địa phương mà có.
Nhiều cái khu công nghiệp ở những cái địa phương mà có cái đầu tàu phát triển kinh tế của đảm bảo vấn đề.
Về tăng trưởng cũng như phát triển về mặt kinh tế. Thế rồi ưu tiên cho những cái địa phương mà nơi.
Giao lưu đi lại những cái vùng biên giới và tất cả những cái địa phương mà có nhiều yếu tố nguy cơ.
Và dựa trên cái đó thì chúng ta đã phân bổ vaccine cho các địa phương đó. Với lượng vaccine phòng.
Covid 19 có được và sự nỗ lực của chính phủ, các bộ, ban ngành, địa phương cùng sự đồng lòng ủng hộ.
Của người dân cả nước, hy vọng dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.